Chính phủ đã chính thức thông qua chủ trương triển khai dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam.
Khi được triển khai, dự án này sẽ đem lại nhiều lợi ích, phát huy được tiềm năng của các tỉnh thành mà tuyến đường đi qua.
Giảm áp lực và khai thác có hiệu quả hơn tuyến quốc lộ 1.
Tuy nhiên, xung quanh vấn đề này vẫn còn nhiều khó khăn cần được giải quyết.
Việc xây dựng cao tốc Bắc Nam nhánh phía Đông có vai trò rất quan trọng.
Kết nối trung tâm chính trị thủ đô Hà Nội và trung tâm kinh tế thành phố Hồ Chí Minh.
Đi qua địa phận của 20 tỉnh thành phố, đồng thời sẽ tác động đến 45% dân số.
Đóng góp 52% GDP, ảnh hưởng đến 75% các cảng biển và 67% các khu kinh tế của cả nước.
Việc triển khai dự án này hiện nhận được sự quan tâm của rất nhiều nhà đầu tư.
Và là một trong những dự án nhận được sự hỗ trợ nhiều nhất của nhà nước với chi phí đầu tư thực hiện lên tới.
39%. Các nhà đầu tư sợ nhất là gì? Sợ nhất thì công tác giải phóng mặt bằng của chúng ta. Đối với dự án này thì chính phủ làm tất, từ kinh phí cho đến tổ chức thực hiện để loại bỏ cái rủi ro trong quá trình giải phóng mặt bằng.
Cái thứ hai nữa, tất cả mọi cam kết như tôi đã trả lời.
Tức là bài toán đưa ra là đưa ra ngay từ đầu và cái yếu tố để xác định ngay từ đầu để cho các nhà đầu tư họ tính toán.
Vấn đề thứ ba là về giá, như tôi đã nói, giá là có mức giá khởi điểm và có khung giá trong từng thời kỳ.
Vấn đề thứ tư, lợi nhuận thì chúng tôi kiến nghị trình chính phủ lợi nhuận 14%.
Nhằm từng bước triển khai dự án này.
Cuộc tọa đàm xây dựng cao tốc Bắc Nam nhánh đông từ chủ trương chính sách đến hiện thực.
Được Bộ Giao thông Vận tải tổ chức ngày 1 tháng 11 tại Hà Nội.
Nội dung tọa đàm chủ yếu tập trung vào những vấn đề như quy mô cũng như lộ trình thực hiện dự án.
Cách thức huy động vốn để thực hiện và cần làm gì để dự án được triển khai một cách có hiệu quả, công khai và minh bạch.
Nhiều dự án mà chúng tôi đầu tư thì chính sách pháp luật của nhà nước liên tục thay đổi.
Tuy nhiên thì lại thay đổi như thế này.
Nhưng mà chúng tôi kiến nghị là phải đảm bảo được nguyên tắc không hồi tố của pháp luật.
Án hoàn thành đưa vào sử dụng, những cái lưu lượng do phát triển kinh tế chưa đảm bảo.
Và cái lưu lượng nó chưa đảm bảo.
Vậy thì ai là vấn đề là chia sẻ cái rủi ro này cho nhà đầu tư?
Ở đây là mình đấu thầu một cách minh bạch và rộng rãi.
Không chỉ chỉ định thầu như tất cả các dự án BOT trước đây mình làm.
Cái thứ ba là mình xử lý được là cái thu phí ở đây là mình thu phí không dừng.
Tức là cứ 1 km.
Như anh Huy anh nói là từ 1.500 đến 2.000 một km ấy.
Thì mình thu phí ai tham gia km nào thì trả tiền km đấy.
Mình chú trọng vào tư vấn, chú trọng vào thiết kế và ngay từ đầu.
Và được tính toán và được nghiên cứu rất kỹ.
Để đưa ra một cái bản vẽ thiết kế kỹ thuật và thi công là cái tổng mức đầu tư là nó chính xác.
Được biết dự án sẽ được phân kỳ đầu tư thành 3 giai đoạn.
Bắt đầu từ năm 2017 và kết thúc sau năm hai nghìn mười tám.
Đi qua 20 tỉnh với tổng mức đầu tư hơn 300.000 tỷ đồng.
Do đó rất cần phải có một cơ chế chính sách phù hợp và đặc thù thì mới có thể hiện thực hóa được điều này.